Về phía Mỹ, thì người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price ngày 22 tháng 3 cho biết.
Mỹ và Nga sẽ duy trì hoạt động của các phái bộ ngoại giao ở mỗi nước.
Và sẽ tiếp tục giữ các kênh giảm xung đột.
Phát biểu với báo chí, ông Ned Price nêu rõ.
Mỹ tin rằng việc duy trì các kênh liên lạc với Nga là rất quan trọng.
Đối thoại cởi mở là điều rất cần thiết.
Đặc biệt là trong thời điểm căng thẳng và xung đột như hiện nay.
Mỹ đã tìm cách duy trì sự hiện diện của phái bộ ngoại giao ở Moscow.
Và cũng đang tìm cách để Nga có thể duy trì sự hiện diện ngoại giao tại Mỹ.
Ông Ned Price chỉ ra rằng.
Việc thiết lập các kênh giảm xung đột ở cấp độ chiến thuật với Nga.
Là bằng chứng cho thấy Mỹ và Nga sẽ vẫn giữ liên lạc.
Bất chấp những nỗ lực của Washington nhằm cô lập Moscow trên phạm vi toàn cầu.